Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa thì lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ chính thức diễn ra.
Vượt lên sự khắc nghiệt của thời tiết oi bức, không kể ngày đêm, không kể kỳ nghỉ lễ.
Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ vẫn hăng say luyện tập với tinh thần khẩn trương, nghiêm túc.
Để có những bước chân đều nhất, đẹp nhất, thuần thục nhất, phục vụ lễ kỷ niệm được thành công tốt đẹp.
Vâng, để các cán bộ chiến sĩ có thể vượt nắng thắng mưa.
Không thể không kể đến sự tiếp sức cổ vũ tinh thần của đông đảo người dân.
Không chỉ đến sớm động viên bằng những tràng pháo tay.
Thì người dân cũng cùng với du khách đang có mặt ở mảnh đất Điện Biên anh hùng.
Thì cũng đã tình nguyện để hỗ trợ phát nước hoa quả, phục vụ miễn phí cho các chiến sĩ luyện tập.
Vâng ạ, và rất nhiều hình ảnh đẹp thắm tình quân dân như thế này.
Thì đã được ghi lại và được cộng đồng mạng chia sẻ rộng rãi trong những ngày qua.
Những ngày qua, đoạn clip này đã được chia sẻ rất nhiều trên các nền tảng mạng xã hội.
Chỉ là một cử chỉ quan tâm đơn giản, một câu nói động viên ngắn gọn.
Nhưng lại đủ để chứng minh tình cảm to lớn mà người dân Điện Biên.
Gửi trao tới các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng vũ trang.
Ấm áp tình người, cảm ơn các bà mẹ Việt Nam luôn hết lòng vì các con, các cháu.
Làn gió mát xua tan nắng nóng Điện Biên.
Nắng ở trên đầu không rạng rỡ bằng nắng ở trong tim.
Tôi cảm thấy tự hào vì chắc không ở nơi đâu tình quân dân lại gắn bó như tại Việt Nam.
Chỉ có ở Việt Nam, con người Việt Nam mới thắm đượm tình yêu thương, nghĩa đồng bào.
Rất trân trọng, cảm ơn bà con nhiều lắm. Các em cố gắng nhé.
Trên các hội nhóm cộng đồng cư dân tỉnh Điện Biên và cả các trang cá nhân.
Rất nhiều những bài viết chia sẻ các điểm hỗ trợ đoàn diễu binh diễu hành luyện tập.
Nhiều gia đình chủ động chuẩn bị các loại nước uống, hoa quả phục vụ đoàn miễn phí.
Người dân Điện Biên ai cũng cảm thấy vui và muốn góp một phần nhỏ bé làm nên thành công buổi lễ.
Cán bộ chiến sĩ luyện tập dưới cái nắng chói chang chắc chắn rất vất vả.
Hỗ trợ được mọi người tôi cũng cảm thấy vui.
Những ly nước này được gia đình tôi dậy đun và chuẩn bị từ 4 giờ sáng.
Tuy chỉ là việc làm nhỏ, nhưng tôi nghĩ nó cũng sẽ giúp các chiến sĩ đảm bảo sức khỏe, tập luyện tốt hơn.
Đó là tấm lòng của người dân Điện Biên, không có gì ngoài tình cảm mến thương.
Sự động viên này giúp chúng tôi bớt mệt mỏi, thêm quyết tâm vượt nắng, thắng mưa, hăng say luyện tập.
Để tiếp thêm sức mạnh cho đoàn diễu binh diễu hành, hàng nghìn người dân đã dậy từ 3-4 giờ sáng để tới sân vận động cổ vũ cho các lực lượng.
Trong số đó có không ít em nhỏ và cả các cụ già lớn tuổi.
Không ít cư dân mạng cho rằng sự nồng hậu, yêu thương, chở che của bà con Điện Biên hôm nay vẫn giống như 70 năm trước đó.
Vẫn là sự đùm bọc, là những nụ cười rạng rỡ chào đón chiến sĩ năm xưa.
Buổi tập luyện nào của chúng em cũng rất đông người dân tới cổ vũ, vẫy chào.
Đó không chỉ là những cái vẫy chào xã giao, mà đó là tình yêu với lực lượng, là niềm tự hào dân tộc.
Khoảnh khắc giữa hàng vạn người trên sân vận động Điện Biên có hình bóng Mế đang giơ tay chào những bước chân của đoàn quân chiến thắng đã làm lay động con tim của biết bao người.
Con đường tập luyện không còn bỏng rát bởi có lời ca, tiếng hát và tình cảm quân dân.
Đây là lần đầu tiên đến với Điện Biên Phủ, nhưng tôi rất ấn tượng với mảnh đất và con người nơi đây.

ẩn cần sẽ chia từng ly mắt
Chia từng ly nước, từng chiếc bánh.

Thân thiện của người dân trở thành sức mạnh cổ vũ tinh thần cho hàng nghìn cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Điện Biên hôm nay thật đẹp, không chỉ đẹp bởi cảnh sắc mà còn đẹp bởi tình quân.
điện biên hôm nay thật đẹp không chỉ đẹp bởi cảnh sát mà còn đẹp bởi tình quân dân
vậy chào hòa bình vượt qua
sông đại bắc quên là nguyên trang